Tỉnh Thanh Hóa đã chính thức khai trương hệ thống phần mềm kết nối cung cầu với mục tiêu tạo ra một sàn thương mại điện tử nông sản.
Thực phẩm an toàn trên địa bàn, đồng thời cũng tạo thuận lợi cho người sản xuất, kinh doanh và tiêu dùng.
Phần mềm đã được triển khai tại địa chỉ nông sản an toàn thanh hóa vn, đồng thời đã đưa lên kho ứng dụng di động Google Play và Apple Store.
Phần mềm này đi vào hoạt động là cả ba bên cùng có lợi, từ người tiêu dùng, các cơ sở sản xuất kinh doanh đến các nhà quản lý.
Tại sàn giao dịch, các cá nhân, hộ gia đình nhỏ lẻ hay doanh nghiệp sản xuất kinh doanh sản phẩm nông sản của tỉnh Thanh Hóa.
Đã được cơ quan chức năng cấp giấy xác nhận, chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm đều có cơ hội tham gia kết nối, giới thiệu và kinh doanh.
Cơ quan quản lý các cấp phát huy vai trò quản lý, giám sát, xử lý vi phạm, là địa chỉ tin cậy để người tiêu dùng tìm mua nông sản, thực phẩm an toàn.
Tất cả hướng đến mục tiêu cuối cùng là khuyến khích sản xuất kinh doanh các sản phẩm bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, bảo vệ sức khỏe cộng đồng, phát triển kinh tế ngành nông nghiệp của tỉnh Thanh Hóa.